Nghị quyết 26 của Bộ Chính trị khóa 11 về phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ đánh giá.
Đây là khu vực có thị trường lao động chậm phát triển, thiếu linh hoạt, tỷ lệ thiếu việc làm còn cao, chất lượng lao động và việc làm còn thấp.
Nguyên nhân chủ yếu do chất lượng đào tạo nguồn nhân lực còn hạn chế, đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chính vì thế, bên cạnh việc đầu tư nguồn lực cho giáo dục đào tạo thì cần khuyến khích, nhân rộng các mô hình đào tạo các chuyên ngành công nghiệp, công nghệ cao.
Dịch vụ chất lượng cao nhằm tạo nên sự bứt phá về năng suất, chất lượng trong tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa và phát triển nền kinh tế khu vực bền vững.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao đóng vai trò quan trọng trong việc thu hút đầu tư, đặc biệt là đầu tư trong lĩnh vực công nghệ cao, dịch vụ chất lượng cao.
Hiện nay, hệ thống đào tạo tại vùng duyên hải miền Trung phát triển tương đối tốt với 27 trường đại học, 36 trường cao đẳng và 21 trường trung cấp chuyên nghiệp, 242 cơ sở đào tạo nghề.
Trong đó có nhiều trường đại học lớn như Đại học Đà Nẵng.
Đại học Huế, Đại học Quy Nhơn đào tạo hàng chục nghìn sinh viên mỗi năm.
Tuy nhiên, tỷ lệ sinh viên ra trường vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu nhân lực, đặc biệt là nhân lực có chất lượng cao để phát triển kinh tế xã hội khu vực và tạo sự quan tâm cho các nhà đầu tư.
Nhìn chung, nguồn nhân lực tại khu vực này còn hạn chế về trình độ, thiếu nhân lực trình độ cao có khả năng quản lý theo tiêu chuẩn quốc tế, thiếu những chuyên ngành công nghệ cao, công nghệ trí tuệ khiến một số nhà đầu tư nước ngoài lo ngại.
Do đó, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao là nhiệm vụ trọng tâm để thu hút đầu tư, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của khu vực.
Vừa qua, tại Đại học Đà Nẵng, Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Quỹ châu Á tổ chức hội thảo phát triển nguồn nhân lực ngành công nghiệp bán dẫn Việt Nam và khai giảng khóa đào tạo thiết kế vi mạch tại Đà Nẵng.